Thưa quý vị và các bạn, vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô và xe máy tự chế vừa xảy ra trên địa bàn Thừa Thiên Huế.
Làm một người chết, thêm một lần nữa cho thấy sự nguy hiểm của các loại xe tự chế khi tham gia giao thông.
Nhất là khi sử dụng loại phương tiện này để vận chuyển hàng hóa cồng kềnh quá khổ trên đường.
Và hiện nay không chỉ riêng ở thành phố Huế mà hầu hết ở các địa phương miền núi trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Xe máy độ chế đã trở nên quá quen thuộc, cho dù loại phương tiện này họ đều biết là không được phép hoạt động bởi nguy cơ gây mất an toàn giao thông.
Nhưng với tính tiện dụng và phù hợp với địa hình đèo dốc lầy lội, người dân vẫn bất chấp để sử dụng loại phương tiện này.
Các cơ quan chức năng cũng đã vào cuộc tích cực, nhưng xem ra việc ngăn chặn, xử lý và kiểm soát loại phương tiện này là điều không hề dễ dàng.
Phóng sự sau đây được thực hiện tại huyện miền núi Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế sẽ đề cập rõ hơn về thực trạng này.
Không còn ai nhận ra rằng đây từng là một chiếc xe gắn máy, bởi nó đã bị độ chế lại gần như hoàn toàn.
Từ làm máy, khung xe, phuộc nhún, bánh xích tải. Miễn sao chiếc xe chịu được đường rừng và đèo dốc lầy lội.
Biết là bị cấm, thế nhưng người dân vẫn sử dụng nó như là một phương tiện không thể thiếu trong cuộc sống hàng ngày.
Lên nướng lên rẫy đồ xa đường dốc quá mình phải chế xe này lên được.
Sử dụng phương tiện này chở mủ cao su, chở keo, chở củi đồ.
Dạ, làm đường làm rẫy đó.
Chỉ 3 đến 5 triệu đồng là đã có thể sở hữu một phương tiện như thế này.
Riêng tại huyện Nam Đông có hơn 40 gia đình có xe độ chế trong nhà.
Theo như tìm hiểu, bên cạnh sử dụng để vận chuyển mù cao su, cây giống.
Người dân còn dùng các phương tiện này để chở lâm sản trái phép ở địa hình núi cao.
Từ đầu năm cho đến nay, trong số 57 vụ vi phạm lâm luật tại huyện Nam Đông, có 16 vụ vận chuyển bằng xe độ chế.
Trên thực tế con số này còn cao hơn bởi việc phát hiện và xử lý gặp rất nhiều những khó khăn.
Nhất là thời gian hoạt động chủ yếu vào ban đêm.
Xe máy vận chuyển thì nó không lớn, nhưng mà nó mang cái tính chất là đều đặn hàng ngày, đều người dân đều tham gia làm. Trong công tác ngăn chặn bắt giữ gặp rất nhiều khó khăn. Lực lượng kiểm lâm nó phát hiện vận chuyển lâm sản để đón thì không dừng lại và cứ tuôn bỏ chạy. Khi các phương tiện này có vận chuyển lâm sản, lực lượng kiểm lâm mới bắt được. Tới đây chúng tôi sẽ phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã sẽ rà soát lại cái số lượng cái phương tiện xe tự chế còn lại, sau đó là cho cam đoan cam kết khắc phục lại.
Trong một thời gian ngắn, nếu những cái đối tượng nào mà những cái chủ phương tiện nào mà không chấp hành khắc phục lại như ban đầu.
Thì chúng tôi sẽ có biện pháp là tịch thu phương tiện.
Tuy nhiên, việc ngăn chặn triệt để hoạt động của loại phương tiện này là điều không hề đơn giản.
Bởi nó liên quan đến sinh kế của người dân.
Chính vì vậy, tuyên truyền để thay đổi dần nhận thức.
Của bà con trong việc sử dụng xe độ chế là điều hết sức quan trọng để hạn chế những hệ lụy từ loại phương tiện này gây nên.